các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên đã khiến nhiều tòa nhà bị hư hại, trong đó một chung cư 17 tầng bị sập, chôn vùi hàng trăm người. 跟着不断 的 摇 晃。 Hiện ít nhất 14 người đã được xác định là thiệt mạng.
Ngoài ra, 8 tòa nhà đổ sập hoàn toàn và 5 ngôi nhà bị sập một phần.
Sau khi trận động đất xảy ra, một trung tâm ứng phó khẩn cấp đã được thiết lập cùng hàng trăm cần cẩu.
Thiết bị cứu hộ được điều động từ Đài Bắc tới hỗ trợ.
Được biết do Đài Loan nằm gần điểm giao của hai mảng kiến tạo địa chất nên thường xuyên phải hứng chịu động đất.